Ubnd tp Hà Nội vừa chấp thuận chủ trương mở mới 21 tuyến buýt trong năm 2020.
Theo đó, trong 21 tuyến buýt mới mở, sẽ có 4 tuyến khai thác bằng phương tiện dùng nguyên liệu sạch.
Đó là các tuyến Kim Lũ, huyện Sóc Sơn tới Nam Thăng Long, quận Bắc Từ Liêm.
Cầu Giấy Tam Hiệp huyện Thanh Trì, Nhổn quận Bắc Từ Liêm tới Thọ An huyện Đan Phượng.
Bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông tới Hoài Đức.
Bảy tuyến còn lại gồm 3 tuyến buýt nhằm tăng khả năng tiếp cận xe buýt của các hành khách trong khu vực nội đô.
Thu gom khách từ khu dân cư, khu đô thị ra các trục chính trong các quận nội thành.
Và các tuyến Hoàng Cầu, Hoàng Mai, Cầu Giấy Định Công, Giáp Bát, Trần Khánh Dư, trạm trung chuyển Long Biên.
Bốn tuyến buýt nhằm mở rộng tới các khu vực chưa có xe buýt hoạt động tại các khu vực ngoại thành.
Tuyến bến xe Gia Lâm, khu công nghiệp Bắc Thăng Long, bến xe Nghĩa Phùng, Bác Cổ, Dương Quang, Gia Lâm.
Hòa Lạc Nhổn, bến xe Phùng đến bến xe Sơn Tây, bến xe Yên Nghĩa đến Miếu Môn, bến xe Yên Nghĩa tới Hồng Dương Thanh Oai.
Bến xe Yên Nghĩa tới Trúc Sơn, thị trấn Kim Bài, bến xe Thường Tín đến Tế Tiêu, bến xe Sơn Tây tới Cổ đô Trung Hà.
Thị trấn Vân Đình, Xuân Mai, trường Cao đẳng Cộng đồng Hà Tây, bến xe Sơn Tây, Tòng Bạt, Hòa Lạc tới Bất Bạt Ba Vì, Yên Trung, Thạch Thất tới khu công nghiệp Phú Nghĩa.